Bộ Y tế vừa có quyết định về việc thu hồi số đăng ký lưu hành trang thiết bị đối với bộ trang thiết bị y tế.
Chẩn đoán in vitro phát hiện SARS-CoV-2 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo quyết định vừa được Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký vào ngày hôm nay.
Bộ Y tế quyết định thu hồi bắt đầu từ ngày hôm nay số lưu hành trang thiết bị y tế đã được Bộ cấp.
Theo quyết định ngày 4 tháng 12 năm 2020, cụ thể như trên màn hình.
Quyết định này bãi bỏ các nội dung liên quan đến công ty Việt Á tại quyết định ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Của Bộ trưởng Bộ Y tế về việc ban hành danh mục trang thiết bị y tế được cấp số lưu hành tại Việt Nam.
Trước đó, Bộ Y tế đã cấp phép lưu hành cho bộ kit test của công ty Việt Á.
Khẳng định các sản phẩm cấp phép đã được đánh giá đạt yêu cầu.
Đáp ứng tiêu chuẩn chất lượng của Việt Nam và đảm bảo đúng theo các quy định hiện hành.